Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cũng vừa bắt giữ một đối tượng trong đường dây lừa đảo qua mạng hơn 200 tỷ đồng.
Đó là Vũ Duy Sơn, 26 tuổi, trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bước đầu Sơn khai nhận khoảng giữa tháng 10 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Sơn quen biết với Hùng và Minh.
Không rõ nhân thân lai lịch, đang sinh sống ở thành phố Dubai thuộc đất nước các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Tháng 12 năm 2022, Minh liên lạc với Sơn qua ứng dụng Telegram và giao nhiệm vụ cho Sơn đứng ra nhận tiền chuyển khoản của người khác chuyển đến.
Minh trả tiền công cho Sơn 12 triệu đồng một tháng.
Và Sơn cũng biết số tiền trên là của những người bị nhóm Minh lừa tham gia vào app hẹn hò và kỹ nữ chuyển đến.
Để thực hiện hành vi, Minh giao cho Sơn 6 điện thoại di động, 31 tài khoản ngân hàng.
Hàng ngày thông qua ứng dụng app hẹn hò và kỹ nữ, các đối tượng trong nhóm của mình sẽ dụ dỗ người chơi.
Tham gia. Với thủ đoạn trên, từ tháng 12 năm 2022 cho đến nay, Sơn đã giúp cho nhóm của mình lừa tiền của hơn 300 người chơi ứng dụng hẹn hò và kỹ nữ.
Chiếm đoạt trên 200 tỷ đồng. Riêng Sơn đã thu lợi được khoảng 300 triệu đồng và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra.